Công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 12 đối tượng trong đường dây ghi số đề với quy mô rất lớn.
Tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 300 tỷ đồng để điều tra về hai hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Thị Thùy Dung, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào chiều ngày 22 tháng 12.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã huy động trên 50 cán bộ chiến sĩ.
Chia làm nhiều tổ đồng loạt kiểm tra và bắt quả tang tại 11 điểm đang ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố.
Thu giữ nhiều tài liệu tăng vật.
Bốn người liên quan đã được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu công an đã làm rõ được đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2021 cho đến nay.
Mỗi ngày các đối tượng ghi nhận số đề cho các con bạc khoảng hơn 400 triệu đồng.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm 2021 cho đến nay là trên 300 tỷ đồng.
Viên ma túy dạng hồng phiến là tăng vật thu giữ được trong chuyên án ma túy vừa được công an huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình triệt phá.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2022, lực lượng phối hợp bắt quả tang đối tượng Trần Quốc Trường.
Chú tại huyện Quảng Trạch đang cất giấu 5 viên nén dạng thuốc tân dược.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và địa điểm kinh doanh của Trường tại xã Quảng Xuân, huyện Quảng Trạch.
Phạm tội của mình.
Với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng là Huỳnh Thế Hải và Trần Thanh Tài cùng chú tại xã Phú Cường, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Vào tối ngày 22 tháng 12, khi bà Đỗ Thị Ngọc Thảo, chú thệ xã Phú Túc, huyện Định Quán, đang đi trên đường.
Thì bị Hải và Tài chặn xe dùng dao khống chế cướp một xe máy, hai lắc tay bằng vàng.
Hai điện thoại di động, tiền.
Mặt với tổng giá trị tài sản khoảng 55 triệu đồng rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Định Quán xác định Hải và Tài là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn ở xã Phú Cường sau 2 ngày gây án.
Thưa quý vị, với phương châm là còn nước còn tát, lực lượng cứu hộ đang chạy đua với thời gian.
Để hy vọng cứu được bé trai bị lọt vào trụ bê tông.
Đến sáng nay mặc dù thức trắng.
Hai đêm giải cứu nhưng lực lượng chức năng ở Đồng Tháp vẫn chưa thể tiếp cận để giải cứu em Thái Lý Hạo Nam.
Sinh năm 2012, chú thệ xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, bị lọt xuống trụ bê tông sau 35 mét.
Lực lượng cứu hộ đã điều nhiều máy xúc, máy ủi, máy trục cọc nhồi bê tông công suất lớn.
Đưa đến hiện trường để phục vụ việc nhổ được trụ bê tông và đưa bé Nam ra ngoài.
Vâng thưa quý vị, ngày hôm qua thì người dân cả nước đã đón một ngày đầu năm mới đầy hứng khởi.
Với thời tiết khá là thuận lợi, miền Bắc thì trời nắng ấm, miền Nam trời dịu mát nhờ những cơn mưa trái mùa.
Và đến ngày hôm nay thì ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
Người dân cả nước cũng có thể thoải mái với những hoạt động giải trí ngoài trời nhờ thời tiết thuận lợi như vậy.
Vâng, những ngày đầu năm mới thì tại thủ đô Hà Nội.
Người dân thủ đô cũng đã được trải nghiệm không gian phố đi bộ mới được khai trương Trần Nhân Tông và phụ cận.
Cùng với tuyến phố đi bộ Hồ Gươm và tuyến phố đi bộ Trịnh Công Sơn.
Thì phố đi bộ mới của thủ đô đã tổ chức nhiều hoạt động vui chơi giải trí, ca nhạc.
Phục vụ đông đảo người dân đến tham quan và vui chơi trong những ngày đầu năm mới.
Và điểm qua một vài thông tin thời tiết trong tuần vừa rồi.
Và trong tuần tới thì thủ đô Hà Nội và toàn miền Bắc sẽ duy trì trạng thái ấm áp về trưa chiều.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam thì có mưa trái mùa.
Miền Trung, Tây Nguyên thì mưa lớn trái mùa vào tuần tới sẽ xuất hiện.
Và cảnh báo là có điểm mưa to.
Quý vị cần phải thường xuyên cập nhật thông tin thời tiết để phòng tránh lũ quét và sạt lở đất.
Vâng, đó là một vài thông tin thời tiết đáng chú ý.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật vào lúc 6 giờ.
Thưa quý vị, đón chào năm mới 2023 thì nhiều địa phương trên cả nước.
Đã tổ chức các hoạt động văn hóa nghệ thuật hấp dẫn.
Để mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm thú vị.
Và cùng với đó thì tại các thành phố lớn như là.
Tại Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh.
Thì vào ngày đầu tiên của năm mới 2024.
Rất đông người dân đã tập trung đến các điểm vui chơi giải trí.
Trung tâm thương mại, nhà hàng và quán ăn.
Để có thể tận hưởng không khí chào đón năm mới.
Trên nhiều tuyến đường tại Hà Nội thì hàng loạt cờ hoa băng rôn.
Bảng hiệu rực rỡ chào đón Tết Dương lịch.
Cũng như chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Các tuyến phố như Lê Hồng Phong, Điện Biên Phủ.
Rực rỡ sắc đỏ trong ngày đầu Tết Dương lịch hai nghìn hai mươi.
Các nhà hàng kinh doanh ẩm thực bên trong một số trung tâm thương mại.
Hà Nội rất đông đúc khách tới trong ngày đầu năm mới này.
Cảnh đông đúc tấp nập cũng xuất hiện.
Ở các khu tham quan du lịch, vui chơi dành cho trẻ em.
Thời tiết trong ngày đầu năm mới tại thành phố Hồ Chí Minh tương đối đẹp.
Trời dịu mát thuận lợi cho việc đi chơi tham quan, du lịch trong ngày.
Năm nay thì các điểm vui chơi giải trí cũng tổ chức nhiều hoạt động.
Biểu diễn văn hóa, văn nghệ độc đáo để thu hút du khách.
Năm 2022 đã qua đi với rất nhiều bất ổn về kinh tế.
Ảnh hưởng nhiều đến đời sống đối với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đón chào năm mới 2023, người dân cũng rất kỳ vọng.
Năm nay sẽ là một năm phục hồi và bứt phá của thành phố.
Xứng với vị thế đầu tàu kinh tế của cả nước.
Trong ngày đầu năm mới 2023, Đà Nẵng đã đón một lượng lớn du khách.
Trong và ngoài nước.
Thời tiết tại đây thì cũng rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi giải trí.
Cũng như là tổ chức các chương trình nghệ thuật.
Đồng thời thì công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng được siết chặt hơn.
Để người dân và du khách có thể tận hưởng.
Trọn vẹn các ngày nghỉ Tết dương lịch.
Danh thắng Ngũ Hành Sơn ngày đầu tiên mở bán vé trở lại.
Đã thu hút rất đông du khách.
Trung bình mỗi ngày trong kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch.
Ngũ Hành Sơn đón từ 5 đến 6 ngàn lượt.
Chủ yếu là khách quốc tế như Hàn Quốc, Ấn Độ.
Đặc biệt khi hệ thống Mai Nhai Ngũ Hành Sơn.
Được Ủy ban Chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Công nhận là di sản tư liệu, số lượng khách có chiều hướng gia tăng.
Hôm nay là ngày đầu năm.
Nhưng mà lượng khách thế này là đến như vậy là cũng tương đối đông.
E rằng trong cái thời gian tới thì cái lượng khách sẽ đến đông nhiều hơn.
Đặc biệt là cũng đã được công nhận cái Mai Nhai là cái tư liệu.
Rồi ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chính vì vậy thì khách trong và ngoài nước người ta cũng tìm đến.
Ngoài danh thắng Ngũ Hành Sơn, chùa Linh Ứng, bán đảo Sơn Trà.
Hệ thống các bảo tàng, trong đó có bảo tàng Chăm.
Nơi lưu giữ các giá trị nghệ thuật của văn hóa Champa.
Cũng là địa điểm có sức hút với du khách quốc tế.
Đến Đà Nẵng dịp này có rất nhiều điểm tham quan và tôi đặc biệt ấn tượng với bảo tàng Champa.
Các hiện vật trưng bày tại đây thật sự rất đẹp và được bảo quản rất tốt.
Đặc biệt là mỗi hiện vật đều có một câu chuyện văn hóa rất riêng.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, dự kiến trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch, Đà Nẵng đón khoảng 58.000 lượt khách.
Ngoài các điểm đến, số lượng du khách còn tập trung tại các sự kiện.
Chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Đến hết kỳ nghỉ lễ. Do đó, công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Cũng được công an thành phố Đà Nẵng siết chặt hơn và duy trì đồng loạt tất cả các tổ công tác đặc biệt.
911 8394 góp phần giữ vững địa bàn.
Trên cơ sở đánh giá tình hình địa bàn thì chúng tôi cũng linh động tổ chức triển khai lực lượng.
Đến những địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, kịp thời trấn áp những hành vi phạm tội.
Cũng như vi phạm pháp luật khác.
Giữ vững tình hình an ninh chính trị cũng như trật tự an toàn xã hội trên địa bàn toàn thành phố.
Hấp dẫn các điểm đến, đặc sắc chương trình nghệ thuật, công tác an ninh, an toàn được đảm bảo.
Là sự nỗ lực của chính quyền thành phố để mỗi du khách đến với Đà Nẵng đều cảm thấy hài lòng.
Và ấn tượng về một Đà Nẵng, thành phố du lịch văn minh, thân thiện.
Thể thao trên cả nước trầm lắng trong suốt một thời gian dài.
Tuy nhiên năm 2022 khi mà dịch bệnh được kiểm soát, các hoạt động văn hóa nghệ thuật và thể thao.
Quy mô lớn dần khởi sắc và sôi động trở lại, góp phần phục vụ nhiệm vụ chính trị của đất nước.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu hưởng thụ văn hóa tinh thần của người dân.
Năm 2022 cũng là năm mà lực lượng công an nhân dân có nhiều hoạt động sôi nổi.
Trong các lĩnh vực văn hóa, nghệ thuật, thể thao, cổ vũ tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại các sự kiện văn hóa thể thao Công an Nhân dân nổi bật trong năm 2022. Hòa nhạc chào xuân New Year Concert năm 2022, quà tặng ý nghĩa đầu xuân. Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN Cộng 2022.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13. Khánh thành tượng đài Công an Nhân dân vì dân phục vụ. Công diễn nhiều vở kịch về hình ảnh người chiến sĩ Công an Nhân dân. Năm 2022, thể thao Công an Nhân dân đạt nhiều thành tích cao. New Year.
Concert 2022 là sự kiện nghệ thuật đặc biệt mở đầu cho nhiều hoạt động nghệ thuật ý nghĩa và đặc sắc của Công an Nhân dân trong năm 2022, được tổ chức tại Nhà hát lớn vào ngày 8 tháng 2. Đây là chương trình hòa.
Nhạc chào xuân do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức dành tặng cán bộ, chiến sĩ, nhân dân dịp đầu xuân Nhâm Dần năm 2022. Chương trình do Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam và Nhà hát Công an Nhân dân thực hiện.
Nhạc trưởng tài năng người Nhật Bản, ông Honna Tetsuji chỉ huy.
Có sự tham gia biểu diễn của thần đồng piano Nguyễn Việt Trung.
Và hơn 70 nghệ sĩ của Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam, Nhà hát Công an Nhân dân.
Tại chương trình, người xem đã được thưởng thức nhiều tác phẩm quen thuộc nhưng được làm mới hơn.
Trong đó phần mở màn là các tác phẩm nổi tiếng.

Tháng 4 năm 2022, hơn 1.400 vận động viên tham gia hội thao Công an Nhân dân tại Huế.
Hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ đến từ 54 đơn vị tham gia tranh tài ở các môn cầu lông, quần vợt và bóng đá 7 người với 37 bộ huy chương.
Qua nhiều ngày tranh tài sôi nổi, các vận động viên đã thể hiện tinh thần thể thao trung thực, cao thượng và đoàn kết.
Đem lại những màn thi đấu đỉnh cao, kỹ thuật, chuyên nghiệp. Trong hai ngày 9 và ngày 10 tháng 7 năm 2022, người dân thủ đô cũng như bạn bè quốc tế đã có dịp.
Công trình văn hóa có ý nghĩa biểu tượng, mang giá trị nhân văn sâu sắc của lực lượng công an nhân dân.
Công trình tượng đài có chiều cao 7,2 mét, bao gồm 7 nhân vật, chất liệu ép đồng công nghệ mới.
Sau hơn một năm triển khai, công trình đã hoàn thiện và khai trương đúng dịp kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Được diễn ra từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 năm 2022.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13.
Năm 2022 thực sự là một ngày hội vô cùng đặc biệt với những người làm truyền hình phát thanh Công an Nhân dân.
Được khai mạc tại Cần Thơ, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần này.
Thu hút sự tham gia của 74 đoàn với gần 500 đại biểu đến từ công an các đơn vị, địa phương và một số cơ quan báo chí.
Ban tổ chức đã tiếp nhận gần 600 tác phẩm có chất lượng gửi tham gia liên hoan.
Ban giám khảo đã lựa chọn ra 66 giải vàng, 135 giải bạc và 236 bằng khen cho các tác giả tác phẩm xuất sắc.
Năm 2022, ghi nhận đoàn thể thao Công an Nhân dân đạt nhiều thành tích cao.
Tại SEA Games 31, đoàn thể thao Công an Nhân dân có 16 thành viên tham gia với 14 vận động viên và 2 huấn luyện viên.
Các môn thế mạnh là bắn súng, cầu mây, điền kinh, karate, judo, pencak silat.
Đoàn thể thao Công an Nhân dân đã đạt được 11 huy chương trong tổng số 14 vận động viên tham dự SEA Games đều đạt huy chương. Cũng.

Mùa 2023. Giành chiến thắng kịch tính 2-1 trước câu lạc bộ Phố Hiến, câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân đã có 40 điểm sau 21 vòng đấu, chính thức giành tấm vé thăng hạng lên chơi tại V-League 2023 trước một vòng đấu. Năm 2022 cũng là năm nhiều vở kịch về hình ảnh người chiến sĩ Công an Nhân dân cũng đã được công diễn đến đông đảo cán bộ chiến sĩ và người dân. Bản danh sách Điệp viên và Cận vệ là hai vở kịch tiêu biểu được công diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ.

năm hai nghìn hai mươi hai cũng là năm nhiều vở kịch về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân cũng đã được công diễn đến đông đảo cán bộ chiến sĩ và người dân

nhất là trong cuộc chiến chống tham nhũng sẵn sàng hy sinh để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân